Thời tiết miền Bắc chuyển xấu khi hứng mưa rông cả tuần kèm với nguy cơ lốc sét và gió giật sau chuỗi ngày nắng nóng.
Tại Hà Nội, cơn mưa lớn cục bộ kéo dài vào sáng ngày hôm nay khiến cho nhiều tuyến đường ùn tắc vào giờ đi làm ngày đầu tuần.
Người dân thủ đô Hà Nội di chuyển khó khăn dưới trời mưa, đặc biệt là trong giờ cao điểm.
Trong tuần này, miền Bắc mưa rông liên tục do khu vực chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Đây là đợt mưa lớn diện rộng và kéo dài cho đến khoảng ngày 11 đến ngày 12 tháng 6.
Thời gian tập trung từ chiều tối cho đến đêm.
Trong 6 giờ tới, khu vực Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 100 mm.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Cao Bằng, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc, Bắc Giang và Quảng Ninh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Cấp 1.